Trước thông tin Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu nghiên cứu, xử lý việc mở cửa trở lại rạp chiếu phim tại Hà Nội.
Nhiều rạp phim tại Hà Nội cho biết đã sẵn sàng để mở cửa trở lại.
Ông Nguyễn Hoàng Hải, giám đốc nội dung của CGV cho biết, đơn vị vẫn chờ quyết định chính thức từ cơ quan ban ngành để mở cửa rạp chiếu phim.
Chúng tôi trông ngóng từng ngày việc hệ thống rạp chiếu phim được mở cửa trở lại trước dịp Tết Nguyên đán tại Hà Nội và nhiều tỉnh thành khác.
Nếu rạp phim tái hoạt động trên cả nước, đây sẽ là mùa phim Tết vui đáng nhớ của các chủ kinh doanh rạp lẫn nhà sản xuất và khán giả, anh chia sẻ.
Cùng quan điểm, anh Đoàn Thạch Cương, giám đốc kinh doanh của Lotte Cinema, nói hiện tại hệ thống rạp chiếu phim đã chuẩn bị đầy đủ.
Về cơ sở vật chất, số lượng phim cho ngày mở cửa trở lại ở Hà Nội.
Đơn vị chỉ mới nghe tin Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo xử lý, chưa có thông tin cụ thể về việc mở cửa rạp phim nên đang chờ từng ngày.
Hy vọng mọi thứ thuận lợi để khán giả thủ đô sớm được xem phim trên màn ảnh rộng.
Đại diện Lotte Cinema trao đổi thêm.
Ngày 12 tháng 1, một số doanh nghiệp hoạt động chiếu phim tại Hà Nội có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ kiến nghị xem xét cho phép.
Các rạp chiếu phim tại Hà Nội được mở cửa hoạt động trở lại trong bối cảnh chống dịch mới.
Vài ngày trở lại đây, dịch COVID.
Covid 19 ở thủ đô có dấu hiệu giảm nhiệt sau nhiều ngày ca nhiễm tăng nhanh liên tiếp.
Chỉ còn Gia Lâm, Nam Tử Liêm, Hoàng Mai và Chương Mỹ ở cấp độ 3, vùng cam.
Theo kết quả đánh giá cấp độ dịch mới nhất của Ủy ban dân Hà Nội, đến ngày 21 tháng 1, thành phố vẫn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình màu vàng.
Hà Nội có 26 quận, huyện, thị xã ở cấp độ 2 và 4 khu vực gồm Gia Lâm, Nam Từ Liêm, Hoàng Mai và Chương Mỹ ở cấp độ 3.
So với một tuần trước, Cầu Giấy, Thanh Xuân, Ba Đình, Long Biên.
Từ cấp độ 3 vùng cam xuống cấp độ 2 vùng vàng.
Ngược lại, huyện Chương Mỹ từ cấp độ 2 lên cấp độ 3, không có đơn vị hành chính cấp huyện nào ở mức 4 vùng đỏ.
2 tuần qua, những địa phương ghi nhận nhiều ca mắc mới nhất gồm Gia Lâm, Đống Đa, Nam Tử Liêm, Chương Mỹ, Hoài Đức, Thường Tín, Hai Bà Trưng và Đông Anh.
Ở cấp xã phường có 43 đơn vị ở cấp độ 1 vùng xanh và 377 đơn vị ở cấp độ 2.
Về tỷ lệ phủ vaccine của Hà Nội.
Người 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều là chín mươi chín.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ hai liều là 98.
Dù vẫn dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới, Hà Nội cho thấy dấu hiệu hạ nhiệt khi có ngày thứ sáu liên tiếp ghi nhận lượng người dương tính giảm từ gần 3.000 còn khoảng 2.800 trường hợp.
Tuy nhiên, số ca tử vong ở thủ đô cho thấy xu hướng tăng, 33 ca trong 2 ngày qua.
Chỉ còn chục ngày nữa là đến kỳ nghỉ.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, nhiều người dân quan tâm liệu có được về quê ăn Tết và việc về quê ăn Tết có phải cách ly hay không.
Nếu như Hải Phòng và Hải Dương quy định người từ vùng cam trở về phải cách ly tại nhà, thì Quảng Ninh vẫn yêu cầu phải cách ly tập trung.
Thưa quý vị, người vùng xanh vùng vàng khi trở về các tỉnh Hải Phòng, Quảng Ninh, Nam Định hay Hải Dương chỉ cần khai báo y tế, tuân thủ tốt 5K, tự theo dõi sức khỏe, không phải làm xét nghiệm COVID-19.
Tuy nhiên, đối với người về từ vùng cam, vùng đỏ, các tỉnh vẫn có những quy định riêng, trong đó có yêu cầu phải cách ly.
Cụ thể tại Hải Dương, người trở về từ vùng đỏ phải có kết quả test nhanh kháng nguyên hoặc bằng RT-PCR âm tính trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu.
Trong đó nếu người tiêm đủ liều vaccine phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày kể từ ngày trở về địa phương.
Nếu chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều hoặc mũi cuối cùng chưa qua 14 ngày.
Phải thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo và thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Đối với những người trở về từ vùng cam, Hải Dương yêu cầu phải tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày, nên tự xét nghiệm SARS-CoV-2 và nếu kết quả xét nghiệm vào ngày thứ ba âm tính thì được kết thúc tự theo dõi sức khỏe.
Đối với người về từ vùng vàng thì khuyến khích tự xét nghiệm COVID-19 để đảm bảo an toàn.
Tại Hải Phòng.
Người trở về từ vùng đỏ nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine sẽ cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm hai lần và tự theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày nữa.
Nếu chưa tiêm đủ liều hoặc mũi hai chưa qua 14 ngày, người già, bệnh nặng, trẻ nhỏ thì cách ly tại nhà 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm 3 lần.
Đối với người từ vùng cam sẽ cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm một lần. Nếu chưa tiêm đủ liều vaccine, cách ly tại nhà 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm.
Hai lần. Đối với.
Người từ vùng vàng mà đã tiêm đủ liều tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày, còn nếu chưa tiêm đủ liều thì tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày.
Đối với người từ vùng xanh mới khỏi COVID-19 sẽ tự theo dõi sức khỏe 7 ngày đối với người đã tiêm 2 mũi vaccine và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ vaccine.
Tại Quảng Ninh, người trở về từ vùng xanh và vùng vàng không phải làm xét nghiệm COVID-19, chỉ cần khai báo y tế.
Trong trường hợp nếu đến hoặc vào vùng đỏ, vùng cam.
Phải khai báo và thực hiện cách ly tập trung.
Mọi chi phí xét nghiệm và cách ly do người dân tự chi trả.
Người đã tiêm đủ 2 liều vaccine, cách ly tập trung 7 ngày, xét nghiệm 2 lần, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày.
Người chưa tiêm đủ hoặc đã tiêm đủ liều vaccine, trong đó liều cuối cùng chưa qua 14 ngày, phải cách ly tập trung 14 ngày, xét nghiệm 3 lần.
Tại Nam Định, mọi người trở về đều phải thực hiện 5K, khai báo y tế và khuyến khích tự xét nghiệm COVID-19.
Đối với người trở về từ vùng cam sẽ tự theo dõi sức khỏe, hạn chế tiếp xúc với người khác và tuân thủ các điều kiện về tiêm chủng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với người trở về từ vùng đỏ, nếu tiêm đủ hai mũi vaccine thì cách ly tại nhà 7 ngày.
Và đối với người chưa tiêm đủ hai mũi hoặc tiêm mũi 2 mà chưa đủ 14 ngày thì cách ly tại nhà 14 ngày.
Và chúng tôi có để kèm 63 tỉnh thành quy định về quê cách ly ở màn hình kết thúc.
Nếu quý vị và các bạn quan tâm thì hãy bấm vào màn hình để biết thêm những thông tin chi tiết.